Chém cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Bang tại tiểu khu 243 xã Phi Tô, huyện Lâm Hà đã đến cơ quan công an đầu thú.
Đối tượng thứ năm là Clon Ha Hen, 22 tuổi, trú tại thôn Hang Hớt, xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Ha Heng khai nhận vào thời điểm lực lượng công an đến thực hiện lệnh bắt khẩn cấp, Heng đi làm thuê, sau đó được cán bộ động viên.
Sáng nay, Hen đã đến công an huyện Lâm Hà đầu thú.
Trước đó, chiều ngày 13 tháng 8, Công an Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 5 đối tượng tham gia vụ truy sát đoàn cán bộ.
Và đã bắt giữ 4 đối tượng là Mờ Bon Ha Hoàng cùng con trai là Liên Hót Ha Lon, Liên Hót Ha Z và Lơ Mu Ha Trang.
Liên quan đến vụ án này, Công an Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can về tội chống người thi hành công vụ và gây rối trật tự công cộng.
Hai đối tượng tàng trữ trái phép gần 200 gam ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Bắt quả tang. Tại phố Thượng Kiệm, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã phát hiện bắt quả tang Trần Bảo Dũng, chú huyện Kim Sơn đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện, thu giữ 0,24 gam ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận mua số ma túy trên của Cao Văn Toàn trú tại địa phương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, cơ quan công an thu 5 gói ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng là
gram, hai điện thoại di động và 4 triệu đồng.
Dũng và Toàn là hai đối tượng nghiện ma túy đã có tiền án tiền sự liên quan đến ma túy.
Số ma túy trên được hai đối tượng khai mua ở Lạng Sơn.
Còn tại khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng tuần tra của Bộ đội Biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện vụ vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam.
Đối tượng Hồ Văn Ngôi trú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị khai nhận.
Được đối tượng tên là Thương cùng chú tại địa phương đưa cho 4 triệu đồng nhờ sang Lào để mua ma túy tổng hợp về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi lấy 62 viên ma túy tổng hợp từ một đối tượng người Lào đang trên đường đưa đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 12 tháng 8 cũng trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cũng đã phát hiện hai thanh niên đi trên một xe máy chạy hướng từ Lào về Việt Nam nhập cảnh trái phép và đang vận chuyển 21 viên ma túy tổng hợp.
Qua kiểm tra, hai đối tượng khai là Lê Quang Sang và Hồ Văn Hà cùng chú tại huyện Hướng Hóa, được một đối tượng khác thuê sang Lào mua ma túy tổng hợp về để sử dụng và bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Tiếp theo là cụm tin phản ánh các đối tượng trộm cắp tài sản vừa bị lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh và Vĩnh Phúc bắt giữ.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang hoàn tất hồ sơ vụ cướp tài sản tại một khách sạn trên địa bàn phường Tân Thới Hiệp để xử lý đối tượng Nguyễn Thiện Tín, 21 tuổi, quê Cà Mau theo quy định.
Trước đó Thiện từng là bảo vệ của khách sạn nên nắm rõ địa hình.
Sau khi nghỉ việc thì thiếu tiền tiêu xài nên đã mua hung khí, băng keo, dây rồi lẻn vào khách sạn trên địa bàn phường Tân Thới Hiệp.
Tại đây Thiện gặp nhân viên bảo vệ nên đe dọa, sau đó khống chế người này để lục kiếm tài sản.
Khi bà chủ khách sạn phát hiện, đối tượng tiếp tục uy hiếp khiến nạn nhân không dám hô hoán.
Sau khi lấy được số tiền 6 triệu 500 ngàn đồng cùng hai điện thoại iPhone, Thiện đã bỏ trốn khỏi khách sạn.
Qua truy xét, công an đã bắt giữ được Thiện.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Dương Văn Lượng, sinh năm 1989, trú xã Quất Lâm, huyện Bình Xuyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận, sáng ngày 7 tháng 8 năm 2016 đã đột nhập vào nhà chị Trịnh Thị Thủy, trú phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, trộm cắp một xe máy, một máy tính tay, tổng trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Mẽ nhất giúp cho các đối tượng hoàn lương làm lại cuộc đời và khi hòa nhập trở lại với cộng đồng, bằng cách nào có thể tiếp tục làm ăn phát triển kinh tế lại là một vấn đề không hề đơn giản.
Vâng, đứng trước vấn đề này thì tại phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, cùng hội viên Hội Cựu chiến binh phường đã có sáng kiến và thực hiện hết sức hiệu quả mô hình 2+1.
Hai cựu chiến binh giúp đỡ một đối tượng. Mô hình này trong 10 năm qua đã giúp đỡ những người lầm lỗi trở về làm ăn kinh tế, xóa đói giảm nghèo, tổ chức rất nhiều cung đường cựu chiến binh tự quản xanh sạch đẹp, góp phần không nhỏ trong công tác phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Hôm nay, các hội viên Hội Cựu chiến binh phường Phước Hải đến thăm anh Nguyễn Xuân Long, người đã từng có một quãng đời lầm lỗi.
Năm 2007, do vi phạm pháp luật.
Anh phải nhận bản án 6 năm tù. Phấn đấu cải tạo được ra tù trước thời hạn, trở về địa phương.
Anh đã được các cựu chiến binh của phường và cảnh sát khu vực tận tình giáo dục giúp đỡ, đồng thời đứng ra bảo lãnh cho anh được vay ngân hàng lấy vốn làm ăn.
Nay anh Long đã thực sự tiến bộ và là trụ cột chính của gia đình.
Bên cựu chiến binh cho vay vốn thì cũng có chăn nuôi, thì cũng mua đồ ghè vịt về chăn nuôi.
Cũng cảm ơn.
Các cựu chiến binh với lại bên phường cũng có động viên giúp đỡ cho em để hòa nhập với xã hội nhanh hơn.
Với phương châm đâu cần chúng tôi có, đâu khó có chúng tôi.
Cộng 1 là mô hình được công an phường và Hội Cựu chiến binh phường Phước Hải phối hợp xây dựng từ đầu những năm.
nhiệm vụ mà mô hình đặt ra là cứ hai cựu chiến binh
Mô hình đặt ra là cứ hai cựu chiến binh nhận trách nhiệm giúp đỡ giáo dục một đối tượng có quá khứ lầm lỗi hoàn lương.
Đây là biện pháp mang đầy tính nhân văn, không chỉ giúp những con người có thời lầm lỗi nhận ra sai lầm, xóa bỏ mặc cảm, hòa nhập cộng đồng.
Mà qua đó còn góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, ngăn chặn, làm giảm tội phạm và các tệ nạn xã hội ở địa phương.
Trong 10 năm qua, mô hình đã quản lý giáo dục 135 lượt đối tượng, qua đó đã giúp 68 đối tượng hoàn lương trở thành người tốt.
Năm 2015 đã cảm hóa được 18 đối tượng.
Mô hình 2 cộng 1 tức là hai hội viên cựu chiến binh cảm hóa giáo dục một đối tượng. Đó.
Thế và anh chị em thì là phối hợp với công an khu vực.
Và đến từng gia đình một cảm hóa giáo dục có thể nói là rất vất vả, nhưng mà anh chị em đã không quản ngại khó khăn.

Tôi hợp tác, chúng tôi làm việc với Ngân hàng Chính sách Xã hội. Đấy.
Khi anh em mới, ví dụ mới ra tù về cần có công việc làm, cần có một chút vốn không cần nhiều, 5-10 triệu thì chúng tôi đã phối hợp với Ngân hàng Chính sách và đứng ra ủy thác cho họ vay.
Để giáo dục, cảm hóa người lầm lỡ tái hòa nhập cộng đồng thành công, quan trọng nhất là phải xuất phát từ tình thương và trách nhiệm.
Phát huy truyền thống quý báu của bộ đội Cụ Hồ, những cựu chiến binh phường Phước Hải đã bằng tình thương, trách nhiệm đang đóng vai trò hết sức tích cực trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Họ vẫn tiếp tục là những chiến sĩ trên mặt trận mới cũng gian nan không kém.
Cái mô hình này cũng thể hiện rõ cái kết quả của nó, không những mà mình cảm hóa được những cái đối tượng lầm lỡ là nó có một cái xóa bỏ mặc cảm.
Hòa nhập cộng đồng mà còn đem lại cái tinh thần của cái quần chúng nhân dân cùng nhau phối hợp để thực hiện giáo dục đối tượng tiến bộ.
Có thể khẳng định, mô hình 2+1 của Hội Cựu chiến binh phường Phước Hải là một sáng kiến, một cách làm hiệu quả cần được nhân rộng.
Là một phong trào thiết thực để những người đã có nhiều cống hiến của hai cuộc kháng chiến nay trở về cuộc sống đời thường, được góp sức bảo vệ sự bình yên của phố phường.

cụ thể chúng tôi kiểm phát rất chặt sẽ đầu vào nguyên liệu có nguồn gốc
Và đang sản xuất, trưng bày, quảng bá sản phẩm của mình. Đây cũng chính là thời điểm các lực lượng chức năng tăng cường giám sát nhằm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm đến tay người tiêu dùng. Trên các tuyến phố của Hải Dương, thời điểm này, nhiều cơ sở sản xuất bánh kẹo đã và đang khẩn trương triển khai các công việc chuẩn bị cho sản xuất, trưng bày và quảng bá sản phẩm của mình. Dạo quanh thị trường, nhìn chung năm nay các cơ sở sản xuất bánh kẹo Trung thu đã có nhiều cải tiến trong cách quảng bá sản phẩm, mẫu mã bao bì bắt mắt. Chính điều này đã thu hút được sự quan tâm của khách hàng. Cơ sở chúng tôi là trong sản xuất trong lĩnh vực chế biến thực phẩm, phục vụ cho nhiều đối tượng, đặc biệt các cháu thiếu nhi. Cụ thể chúng tôi kiểm soát rất chặt chẽ đầu vào, nguyên liệu có nguồn gốc và công nhân trực tiếp sản xuất ra sản phẩm thì được tập huấn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, để các sản phẩm truyền thống của Hải Dương nói chung.
Các mặt hàng bánh kẹo trung thu nói riêng thực sự đem lại lòng tin.
Thu hút được người tiêu dùng thì khâu kiểm định an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với các loại mặt hàng này luôn được các ngành các cấp đặc biệt quan tâm.
Lực lượng quản lý thị trường, y tế, công an, trong đó có cảnh sát môi trường.
Đã vào cuộc để tuyên truyền nhắc nhở các hộ kinh doanh sản xuất bánh kẹo.
Chấp hành nghiêm các chế độ, tiêu chuẩn an toàn lao động, vệ sinh môi trường.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, cũng như việc niêm yết giá cả các loại mặt hàng bánh kẹo.
Trước khi đưa ra thị trường tiêu thụ.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hải Dương chúng tôi.
Tập trung vào việc thứ nhất là tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở.
Sản xuất bánh kẹo trung thu chấp hành tốt các quy định pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là các cơ sở chúng tôi tuyên truyền hướng dẫn.
Yêu cầu phải có giấy chứng nhận đủ điều kiện về an toàn thực phẩm.
Mặt khác, chúng tôi tập trung đấu tranh vào những đường dây ổ nhóm.
Vận chuyển những nhân bánh trung thu, những nguyên liệu đầu vào không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thực hiện nghiêm các quy trình sản xuất, đảm bảo các yếu tố về an toàn lao động.
Vệ sinh an toàn thực phẩm là những yếu tố sẽ giúp cho doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh bánh mứt kẹo lấy được niềm tin của khách hàng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính công ty cổ phần tơ lụa Bảo Lộc.
Có trụ sở nhà máy tại số 56 Lý Thường Kiệt, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Nhằm bảo vệ các sự kiện trọng đại từ nay đến ngày 15 tháng 9.
Theo kế hoạch, từ nay đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm như xe ô tô, taxi dừng đỗ sai quy định.
Các phương tiện xe gắn máy, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm.
Trở quá số người quy định, giải quyết kịp thời khi có ủn tắc giao thông xảy ra.
Đặc biệt là trên các tuyến quốc lộ trọng điểm như quốc lộ 1A,
Các tuyến đường vành đai, các trục chính ra vào thành phố.
Đồng thời phân công các cán bộ chiến sĩ ứng trực 100% quân số.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối nơi diễn ra những sự kiện quan trọng.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thông suốt cho hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Bộ Công an, các đoàn khách trong nước và quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thời gian qua, tình trạng xe ben, xe tải chở vật liệu xây dựng.
Chủ yếu là xe quá tải trọng diễn ra khá phức tạp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Gây nguy cơ mất an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Đặc biệt là tình trạng các xe này né trạm cân số 23 trên quốc lộ 1A tại Thăng Bình.
Để chạy vào các đường dt, đường liên thôn liên xã gây mất an toàn giao thông.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã quyết liệt.
Ra quân xử lý xe quá tải, cơi nới thành thùng xe trốn tránh trạm cân.
Để né tránh chạm cân, hàng chục lượt xe chở cát sạn đã đi vòng các đường DT.
Để vào các đường liên thôn liên xã trên địa bàn các xã Bình Tú, Bình Quý, Bình An, huyện Thăng Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chốt chặn, dừng kiểm tra hàng chục phương tiện mỗi ngày.
Nhiều xe trong số đó có dấu hiệu chở quá tải, thùng xe được cơi nới khoảng 40 cm.
Các xe này chở vật liệu ở một số mỏ cát trên địa bàn huyện Duy Xuyên.
Đưa vào thành phố Tam Kỳ và huyện Núi Thành tiêu thụ.
Vì lợi nhuận, nhiều doanh nghiệp vận tải đã cố tình tự ý cơi nới, thay đổi kích thước thành thùng xe.
Để chở được nhiều hơn và để qua mắt sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Các xe này đã đi vào các đường liên thôn, liên xã, gây nguy hiểm cho người dân.
Các đường bê tông, đường nông thôn, đường ngang của chúng ta thì chỉ phù hợp cho xe máy và các loại xe ô tô nhỏ thôi.
Còn xe tải thì quá khổ quá tải, thường những xe mà đã chạy vào đường đó là quá khổ quá tải, cơi nới.
Rất là nặng nề đi trên đường đó là thứ nhất là nó gây bụi bặm, tiếng ồn, ảnh hưởng tới cuộc sống của nhân dân.
Rồi khi những chiếc xe.
Mà chạy tránh vào cái đường này là người ta cố gắng chạy nhanh.
Chạy để tránh những sự phát hiện của cơ quan chức năng cho nên mà đang chở quá tải, quá khổ mà chạy nhanh.
Để né tránh thì điều đó nó rất là nguy hiểm, dễ xảy ra tai nạn giao thông.
Để kiểm tra xử lý vi phạm của các phương tiện này, lực lượng cảnh sát giao thông đã đưa tất cả các phương tiện về trạm cân tải trọng.
Đặt tại huyện Thăng Bình tiến hành cân tải trọng.
Qua kiểm tra đã phát hiện nhiều xe quá trọng tải.
Và tự ý.
Cơi nới thùng xe.
Đặc biệt nhiều xe đã từng bị cân tải trọng cách đó không lâu và đã xử lý quá tải nhưng vẫn tiếp tục vi phạm.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng của trạm cảnh sát giao thông triển khai lực lượng và đã xử lý rất nhiều trường hợp.
Tất cả những trường hợp này thì chúng tôi đã yêu cầu lái xe quay về trạm cân để cân tải trọng và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Nhân đây thì chúng tôi cũng đề nghị các chủ xe, lái xe phải chấp hành nghiêm túc.
Quy định của pháp luật, đặc biệt là việc xử lý vận chuyển các hàng tải trọng, quá tải trọng để đảm bảo cái an toàn giao thông.
Để chấn chỉnh tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra, chốt chặn xử lý nghiêm các xe tải vi phạm.
Ngoài việc tiếp tục cân tải trọng tại trạm cân số 23, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Thăng Bình sẽ bố trí cân di động.
Để cân xử lý vi phạm của các xe quá tải trọng trên các tuyến giao thông qua địa bàn.
Không để tình trạng xe quá khổ quá tải.